Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây trước dự báo giá xăng dầu có khả năng tăng cao trong kỳ điều chỉnh ngày 11 tháng 2.
Nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu đã treo biển hết hàng, nghỉ bán, dừng hoạt động do thiếu nguồn cung.
Khiến dư luận xã hội và cộng đồng mạng vô cùng bức xúc.
Nhiều người nhận định đây là dấu hiệu của hành vi tích trữ găm hàng chờ bán với giá cao kiếm lời bất chính.
Và đòi hỏi các lực lượng chức năng phải nhanh chóng vào cuộc. Vậy dự đoán này có đúng hay không? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cư dân mạng chia sẻ quan điểm về vấn đề này. Thời gian qua, một số nơi xuất hiện tình trạng cửa hàng kinh doanh xăng dầu đóng cửa, tạm ngừng hoạt động hoặc bán ra nhỏ giọt. Động thái này của một số cửa hàng xăng dầu khiến cư dân.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé